Liên đoàn Lao động tỉnh Hưng Yên đã tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam và biểu dương 90 cán bộ đoàn viên công đoàn tiêu biểu lần thứ nhất năm 2000.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Liên đoàn tỉnh Hưng Yên nêu bật sự quan tâm chăm lo đời sống cho các đoàn viên công đoàn, công nhân lao động thông qua các hoạt động thiết thực.
Hỗ trợ hàng tỷ đồng cho 341 trường hợp mắc bệnh hiểm nghèo, bị tai nạn lao động và hỗ trợ xây dựng, sửa chữa 105 nhà, mái ấm công đoàn.
Phát động các phong trào thi đua với trọng tâm là phong trào thi đua lao động giỏi, lao động sáng tạo nhằm nâng cao năng suất, chất lượng.
Góp phần thúc đẩy doanh nghiệp phát triển, nâng cao đời sống cho người lao động.
Hàng năm đã có hàng nghìn sáng kiến đề tài đã được các cấp, các ngành công nhận, làm lợi hàng chục tỷ đồng cho các cơ quan, đơn vị và doanh nghiệp.